Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, một số địa phương đã tạm dừng một số hoạt động dịch vụ.
Các biện pháp phòng chống dịch được yêu cầu tăng cường ở mức cao hơn.
Kể từ 0 giờ ngày 9 tháng 11, tỉnh Lâm Đồng sẽ tiếp tục tạm dừng các hoạt động dịch vụ như vũ trường.
Quán bar, chợ đêm, karaoke, massage, dạp chiếu phim, internet, trò chơi điện tử.
Các hoạt động dịch vụ khác được phép hoạt động nhưng phải tuân thủ nghiêm 5K.
Và các quy định của tỉnh trong phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận yêu cầu từ ngày 7 tháng 11.
Người dân trên địa bàn thành phố không đi ra khỏi nhà từ 19 h ngày hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Sáng cùng ngày, thành phố Phan Thiết đã đưa vào hoạt động 12 chốt kiểm dịch tại các cửa ngõ vào thành phố.
Tại các phường cấp độ 3, cấp độ 4 để kiểm soát việc di chuyển của người dân theo quy định về công tác phòng chống dịch.
Tại An Giang, kể từ ngày 7 tháng 11, các đơn vị kinh doanh vận tải tạm dừng các hoạt động vận tải.
Hành khách công cộng đường bộ lẫn đường thủy nội địa để đảm.
Bảo phòng chống dịch covid mười chín cho đến khi có thông báo mới.
Tạm dừng các hoạt động không thiết yếu có nguy cơ lây nhiễm cao như dịch vụ làm đẹp.
Khu vui chơi giải trí, quán bar, karaoke, game, massage, phố đi bộ, chợ đêm.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ được phép bán hàng mang đi.
Ubnd tỉnh Kiên Giang cũng đã ban hành quyết định về việc điều chỉnh cấp độ dịch trên địa bàn.
Theo quyết định này, thành phố Rạch Giá, huyện Châu Thành và huyện Hòn Đất có cấp độ dịch là cấp 3.
Do đó đề nghị các địa phương này phải áp dụng các biện pháp hành chính bổ sung.
Như hạn chế người dân ra khỏi nhà từ 19 giờ hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau, trừ những trường hợp cần thiết.
Riêng đối với hoạt động vận tải hành khách có điều kiện và giữ khoảng cách an toàn.